Vào thời điểm cuối năm, tình trạng buôn lậu, sản xuất hàng giả, gian lận thương mại hoạt động mạnh, diễn biến phức tạp.
Do đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm đã chỉ đạo các sở ngành địa phương tập trung các biện pháp xử lý kiên quyết các trường hợp vi phạm.
Đồng thời không gây ảnh hưởng đến lưu thông hàng hóa dịp Tết.
Cụ thể, tập trung kiểm soát chặt chẽ các tuyến đường bộ, đường sắt, đường thủy, cảng hàng không dân dụng.
Các trung tâm thương mại, chợ đầu mối nhằm ngăn chặn hiệu quả hoạt động buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Buôn bán vận chuyển hàng cấm, hàng nhập khẩu không rõ nguồn gốc, các hành vi trốn thuế, gian lận thương mại.
Tập trung vào các mặt hàng thiết yếu và mặt hàng ảnh hưởng đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm, đặc biệt trong thời điểm trước Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Thống kê của Cục Hải quan tp Hcm cho biết, từ đầu năm đến nay đã phát hiện, xử lý hơn 990 vụ vi phạm pháp luật về hải quan.
Trong đó có 5 vụ buôn lậu phải khởi tố hình sự, ước tính hàng hóa vi phạm trị giá gần 1.500 tỷ đồng.
Cùng thời điểm, Cục Quản lý Thị trường thành phố cũng chuyển cơ quan điều tra khởi tố 11 vụ án hình sự.
Trong đó có 7 vụ sản xuất, kinh doanh hàng giả.